Mâu thuẫn trong lúc thu mua sầu riêng, một nhóm thanh niên đã mang theo hung khí xông vào chém người giữa ban ngày.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang vào cuộc điều tra vụ việc.
Vụ việc xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay tại xã Yakli, huyện Grong Park.
Người quay clip cho biết sự việc xảy ra ngay tại tiệm thu mua sầu riêng của gia đình chị.
Trong quá trình thu mua sầu riêng xảy ra mâu thuẫn hiểu lầm với một người phụ nữ khác trên địa bàn.
Và bị người này đe dọa. Hiện chị cùng gia đình đang làm đơn trình báo vụ việc đến cơ quan chức năng.
Liên quan đến vụ việc bé 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị dì ghẻ và cha đánh tử vong.
Ngày hôm nay, luật sư bảo vệ quyền lợi gia đình bé cho biết đã gửi đơn kiến nghị đến chủ tọa phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Kiến nghị điều tra bổ sung, yêu cầu thay đổi tội danh đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Từ hành hạ người khác sang tội giết người.
Theo luật sư này, Thái là cha ruột của cháu bé nhưng đã cùng tham gia với Trang chửi mắng, trực tiếp dùng hung khí nguy hiểm đánh đập.
Các lần Trang đánh đập cháu bé, Thái đều nhìn thấy trực tiếp hoặc có theo dõi qua camera.
Hành động này của Thái có ý nghĩa với Trang là người thực hiện tội, là động cơ, động lực thúc đẩy cho Trang đánh bé một cách dã man.
Do đó, Thái phải chịu trách nhiệm chính về cái chết của cháu bé.
Ngày mai.
Tòa Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An mở lại phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tịnh Thất Bồng Lai, hay còn có tên khác là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Sáu bị cáo gồm Lê Tùng Vân, 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Cùng bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tháng 6, Nhân dân huyện Đức Hòa đã đưa vụ án ra xử sơ thẩm, tuy nhiên sau đó hoãn xử do luật sư của các bị cáo có đơn xin hoãn để có thời gian nghiên cứu hồ sơ vụ án.
Liên quan đến vụ tai nạn xe khách xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay trên quốc lộ 1A, địa phận thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Qua nghiệm hiện trường và lời khai của những người liên quan, cơ quan công an xác định nguyên nhân sơ bộ là do lái xe khách khi điều khiển.
Thiếu quan sát nên đã đâm tự do, không có vết phanh vào đuôi xe bồn đang dừng đỗ ở phía trước.
Xe khách biển kiểm soát 29B 60679 lưu thông theo hướng Thanh Hóa Vinh chở 41 người.
Khi đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe bồn chở xi măng đang dừng đỗ ở mép bên phải lề đường để sửa chữa.
Cú va chạm khiến đầu xe khách biến dạng, hư hỏng nặng phần đầu, đuôi xe bồn bị móc, tài xế xe khách tử vong tại chỗ.
Bốn hành khách bị thương, số người còn lại trên xe khách.
Không bị ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang vừa bắt giữ đối tượng Khưu Minh Phúc là đối tượng có lệnh truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào ngày 20 tháng 1 năm 2021, Phúc vào trộm tài sản nhà ông Trần Thanh Tâm.
Trong lúc đang chuẩn bị tẩu thoát thì bị ông Tâm bắt giữ, giao cho cơ quan công an.
Phúc bị tuyên án 1 năm tù giam. Trong lúc được tại ngoại chờ thi hành án.

Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đối với 6 người để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại điều 360 Bộ luật Hình sự năm 2015. 6 bị can bị khởi tố gồm.
Hồ Mỹ Hòa, Giám đốc Tài chính, Ủy viên Hội đồng Quản trị Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Co-op.
Nguyễn Thành Nhân, nguyên Tổng Giám đốc, thành viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op.
Trần Trung Liệt, nguyên kế toán trưởng Sài Gòn Co op.
Hàng Thanh Dân, nguyên trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co op từ năm 2015 đến tháng 7 năm 2019, hiện là ủy viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op.
Phạm Thị Minh Ngọc, Phó Ban Kiểm soát Sài Gòn Co op từ tháng 9 năm 2017 đến nay, trưởng Ban Kiểm toán Nội bộ Sài Gòn Co op từ tháng 8 năm 2016 đến nay.
Nguyễn Thị Thùy Trang, Ủy viên Ban Kiểm soát Sài Gòn Co-op nhiệm kỳ 2014 đến 2019, trưởng Ban Kiểm soát Sài Gòn Co-op từ tháng 7 năm 2019 đến nay.
Đây là kết quả mở rộng điều tra vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ do Diệp Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op thực hiện.
Xảy ra tại Sài Gòn Co op.
Ngày 18 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố tiến hành tống đạt các lệnh, quyết định và tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với 6 bị can trên.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Trước đó, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh ban hành kết luận về việc chấp hành các quy định pháp luật tại Sài Gòn Co-op.
Kết luận có dấu hiệu huy động vốn trái pháp luật và thâu tóm, chiếm đoạt tài sản tại Sài Gòn Co-op.
Trên 100 tỷ đồng là tổng số tiền giao dịch của đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Đáng chú ý là đường dây này mới chỉ hoạt động từ đầu năm nay với các đối tượng chỉ hoạt động trên mạng xã hội.
Sau một thời gian dài kiên trì đấu tranh bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, ngày 4 tháng 7.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 7 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Cầm đầu đường dây số đề này là Lê Thị Diệu, 64 tuổi, trú tại phường Tân Tiến và Đào Thị Bình, 67 tuổi, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền mặt, 15 điện thoại di động cùng nhiều phơi đề, tài liệu liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Ngay sau đó, hơn 10 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ. 4 giờ là bắt đầu là mình lại bắt đầu ngồi nhận tin. Tin nó qua điện thoại rồi mình lại ra phơi rồi thì thôi. Bản thân là tôi là cũng lớn tuổi cho nên đau ốm nhiều, đau ốm bệnh tật nhiều, cho nên là tôi cũng nảy sinh ra là để ghi số để.
Kiếm thêm tiền để lo thuốc thang cho bản thân. Thì thường thường 4 giờ là tôi cũng ngồi để lấy tin nhắn về để làm phơ ra nộp, làm phơ ra để mình làm theo thêm tin nhắn.
Tôi sẽ tính toán và tôi ăn chia theo tỷ lệ là 30%. Thắng thì mình thắng thì họ đem tiền tới cho mình, còn nếu thua thì mình trả tiền cho người ta.
Bước đầu công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 cho đến nay.
Các đối tượng trong đường dây móc nối với nhau rất chặt chẽ, kín kẽ, hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại hoặc trang mạng xã hội Facebook, Zalo, Viber.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài miền Bắc và miền Nam rồi tính toán thắng thua với các con bạc.
Bước đầu công an xác định chỉ tính trong ngày bị bắt quả tang.
Đường dây này đã giao dịch ghi số đề cho các con bạc lên tới 250 triệu đồng.
Ước tính tổng số tiền giao dịch đánh bạc từ đầu năm cho đến nay là trên 100 tỷ đồng.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Ngày hôm nay, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường cùng chú Hà Nội.
Để điều tra về hành vi cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự và mua bán số đề.
Trước đó vào ngày 16 tháng 7.
Nhơn Trạch đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bước đầu cơ quan công an xác định hai đối tượng cho vay với lãi suất từ 182 đến 365% một năm với số tiền 370 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an còn phát hiện hai đối tượng có hành vi đánh bạc với hình thức ghi đề với tổng số tiền gần 19 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Kết quả điều tra ban đầu, do mâu thuẫn từ trước nên nhóm của đối tượng Võ Văn Đanh, chú xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước cầm đầu, đã hẹn với nhóm của Lưu Văn Cường, chú cùng địa phương, tại khu vực đường DT 640 thuộc địa phận thôn Liêm Thuận, xã Phước Thuận.
Hai bên đều mang theo hung khí.
Hậu quả là một thanh niên trong nhóm của Cường bị chém trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước đang tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi đột nhập bệnh viện để thực hiện chót lọt hàng loạt vụ trộm của bệnh nhân và người nhà bệnh nhân, đối tượng Dũng vừa quay lại bệnh viện để tiếp tục trộm cắp tài sản thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Văn Dũng, không có nơi cư trú nhất định về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Dũng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định đột nhập vào bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là đợi khi mọi người ngủ say thì lẻn lên các tầng trên của Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Đối tượng lấy trộm được 4 chiếc điện thoại di động, một ví da bên trong có 2 triệu đồng của hai bệnh nhân và ba người nhà bệnh nhân.
Sau đó tiếp tục quay lại bệnh viện để trộm cắp thì bị lực lượng công an phối hợp cùng lực lượng bảo vệ bệnh viện bắt giữ.
Tại tỉnh Yên Bái, Tòa án Nhân dân huyện Mù Cang Chải vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 7 năm 2021, hai bị cáo Vàng A Súa chú xã Púng Luông và Vàng A Sình chú xã Dế Xu Phình.
Lấy trộm 380 mét dây cáp tổng trị giá gần 30 triệu đồng của Trung tâm Viễn thông miền Tây thuộc Viễn thông Yên Bái.
Mang đi đốt để lấy lõi đồng, bán được 2.400.000 đồng.
Đến ngày 31 tháng 3 năm 2022, hai bị cáo bị công an huyện Mù Cang Chải bắt giữ.
Hai bị cáo khai nhận đã nhiều lần trộm cắp dây cáp của các trạm BTS trên địa bàn huyện để bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Vàng A Súa 8 tháng tù giam, Vàng A Sình 9 tháng tù giam.
Ngoài ra hai bị cáo phải bồi thường cho Trung tâm Viễn thông miền Tây huyện Mù Cang Chải 3 triệu đồng.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết nghị quyết số 26 ngày 13 tháng 4 năm 2015 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về đẩy mạnh ứng dụng phát triển công nghệ thông tin phục vụ công tác công an trong tình hình mới, gọi tắt là nghị quyết số 26.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến tại trụ sở Bộ Công an đến các điểm cầu truyền hình của công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Sự hội nghị có các đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành, các thành viên Ban chỉ đạo chuyển đổi số Bộ Công an, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương tại các điểm cầu truyền hình.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến khẳng định, sau hơn 7 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 26.
Các đơn vị địa phương đã cơ bản bám sát, triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả chủ trương của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, tốt chức năng tham mưu với lãnh đạo công tác quản lý nhà.
Và ứng dụng phát triển công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Đề xuất triển khai thực hiện nhiều nhiệm vụ quan trọng để từng bước hiện đại hóa cơ sở hạ tầng kỹ thuật, ứng dụng phát triển công nghệ thông tin.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những thành tích, kết quả, nỗ lực, cố gắng của công an các đơn vị địa phương.
Trong triển khai thực hiện nghị quyết số 26 và chương trình hành động của Bộ Công an về ứng dụng phát triển công nghệ thông tin thời gian qua.
Khẳng định thành quả chúng ta đạt được lớn hơn rất nhiều là cải cách thủ tục hành chính và sự tín nhiệm của nhân dân. Công tác ứng dụng công nghệ thông tin tại công an các đơn vị phương có nhiều đổi mới hơn trước, đã thể hiện được vị trí vai trò có đóng góp rất quan trọng, góp phần cùng toàn lực lượng công an lập nhiều chiến công thành tích trong bảo đảm an ninh trật tự, đồng thời hoàn thiện và nâng cao hệ thống quản lý nhà nước về an ninh trật tự, quản trị xã hội của lực lượng công an. Đồng thời chúng ta cũng lan tỏa lôi kéo những ngành, những
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đánh giá cao về việc Bộ Công an triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ trên cơ sở ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư để phục vụ cho cải cách hành chính.
Trong đó tiên phong là cải cách hành chính trong hoạt động của lực lượng công an nhân dân. Mà cả xã hội phải là một cái xã hội số thì mới làm được những cái việc đó, không phải chỉ chính phủ số đâu mà phải tiến dần vào những cái việc như vậy nữa. Đấy, thì đây là một bước tiến rất quan trọng. Đấy, do lực lượng công an chủ trì huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, các bộ ngành, các địa phương và đặc biệt là sự hưởng ứng của nhân dân.
Trước mắt, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu hoàn thiện chỉ thị về tiếp tục thực hiện nghị quyết số 26 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong đó quán triệt những yêu cầu chỉ đạo mới của Đảng, của Trung ương trong các mặt công tác, đặc biệt là công tác ứng dụng phát triển công nghệ thông tin.
Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý tiếp tục triển khai thực hiện đề án quy hoạch ứng dụng và phát triển công nghệ.
trong đó tiên phong là cải cách hành chính trong hoạt ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin trong lực lượng công an nhân dân đến năm hai nghìn hai mươi năm định hướng đến năm hai nghìn ba mươi bảo đảm hiệu quả
Xây dựng hạ tầng kỹ thuật vụ triển khai các cơ sở dữ liệu, hệ thống thông tin, phần mềm lớn trong phạm vi toàn ngành, thống nhất xuyên suốt từ bộ tới công an cơ sở.
Phục vụ yêu cầu nghiệp vụ, hành chính công, phát triển chính phủ điện tử, chuyển đổi số.
Đồng thời hình thành một mạng viễn thông dùng riêng của lực lượng công an, bảo đảm an toàn, bí mật, đồng thời là kênh duy trì liên lạc dự phòng của Trung ương trong điều kiện bất ngờ.
Thời gian qua, công hiến của đoàn viên công nhân lao động trong Công an Nhân dân đã và đang hàng ngày, hàng giờ mang lại những giá trị xây dựng nền tảng để phát triển nền công nghiệp an ninh nhân dân, phục vụ lực lượng công an và xã hội.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ tuyên dương trao giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2021 vừa được Bộ Công an tổ chức vào tối nay tại Hà Nội.
Tới dự chương trình còn có đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Công đoàn Công an Nhân dân hiện có hơn 23.000 đoàn viên, chủ yếu là sĩ quan, hạ sĩ quan chuyên môn kỹ thuật, công nhân công an, hợp đồng lao động, làm việc thuộc các lĩnh vực hậu kỹ thuật, y tế, phục vụ, lao động sản xuất.
Tại các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trong công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an gửi lời chúc mừng tới 20 cá nhân đạt giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2022.
Đây chính là những bông hoa đẹp trong vườn hoa thi đua yêu nước của lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh 20 gương đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân được tuyên dương, còn có rất nhiều tấm gương khác đang thầm lặng cống hiến tài năng, trí tuệ.
nhiệt huyết để thực hiện xuất sắc các nhiệm vụ chuyên môn được giao.
thứ trưởng trần quốc tỏ ủy viên trung ương và lãnh đạo bộ công an nhân dân thượng tướng trần quốc tỏ ủy viên trung ương và lãnh đạo bộ công an nhân dân
Tới, các cấp công đoàn, mỗi đoàn viên đoàn phải luôn nhận thức sâu sắc về vai trò, nhiệm vụ của công đoàn Công an Nhân dân trong thời kỳ mới.
Tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của giai cấp công nhân và công an nhân dân Việt Nam.
Không ngừng học tập, làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tích cực rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị vững vàng.
Quán triệt và thực hiện có hiệu quả về khẩu hiệu hành động của Bộ Công an.
Chủ động nêu gương kỷ cương, trách nhiệm và hiệu quả.
Tiếp tục tổ chức và thực hiện tốt các phong trào thi đua, cuộc vận động chú ý.

Người đứng đầu cấp ủy của công an các đơn vị địa phương.
Cần tiếp tục về quan tâm, hỗ trợ, tạo mọi điều kiện hơn nữa.
Trong phạm vi có thể đối với các tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân.
Quan tâm phát hiện, bồi dưỡng ngày càng nhiều nhân tố mới.
Các điển hình tiên tiến, tấm gương tiêu biểu để kịp thời biểu dương khen thưởng.
Tạo điều kiện cho để đoàn viên người lao động.

Phát huy về khả năng sáng tạo, đóng góp nhiều hơn nữa vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong thời kỳ phát triển và hội nhập kinh tế quốc tế.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ tin tưởng với bản lĩnh vững vàng, sự tận tâm, trách nhiệm.
Sẵn sàng vượt qua khó khăn thách thức, đoàn viên công đoàn trong Công an Nhân dân nói chung.
Và mỗi cá nhân được nhận giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu.
Sẽ tiếp tục nỗ lực, phấn đấu, phát huy sáng kiến, lan tỏa hành động đẹp.
Việc làm tốt, nêu gương sáng trong đoàn viên công đoàn và cán bộ chiến sĩ.
Cũng như quần chúng nhân dân, đóng góp vào thành tích, chiến công chung của lực lượng.